Thưa quý vị, một trong những vấn đề khi ca mắc COVID-19 tại Việt Nam vẫn đang ở mức cao.
Là việc thống kê ca mắc có còn ý nghĩa hay không khi nó có thể gây hoang mang, lo lắng cho người dân.
Đồng thời còn nảy sinh tâm lý ai rồi cũng thành F0.
Theo nhận định của chuyên gia dịch tễ, thống kê số ca mắc ở thời điểm hiện tại.
Vẫn có ý nghĩa quan trọng trong kiểm soát covid mười chín.
Những ngày vừa qua, cả nước ghi nhận hơn 100.000 F0 một ngày.
Trong đó chỉ riêng Hà Nội đã chiếm trên dưới 30.000 ca.
Khi Việt Nam chuyển sang chiến lược thích ứng COVID-19.
Việc kiểm soát tỷ lệ ca diễn biến nặng và tử vong là yếu tố được đặt lên hàng đầu.
Tuy nhiên, theo nhận định của chuyên gia dịch tễ, thống kê số ca nhiễm ở thời điểm hiện tại.
vẫn có ý nghĩa quan trọng trong kiểm soát COVID-19.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp.
Các sự kiện y tế công cộng, Bộ Y tế.
Thống kê số ca bệnh COVID-19 giúp đánh giá quy mô, cấp độ và dự báo chiều hướng.
Mức độ phát triển của dịch bệnh.
Từ dữ liệu này, chúng ta có thể đề ra các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Vừa qua, trong báo cáo gửi Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế đề xuất cho phép tạm dừng việc.
Thông báo số ca nhiễm SARS-CoV-2 hàng ngày để tránh gây hoang mang vì số ca mắc bệnh.
Chỉ là một trong 8 chỉ số để đánh giá cấp độ dịch mà chưa phản ánh đúng bản chất tình hình dịch bệnh.
Phó giáo sư Phu đồng tình với quan điểm dừng công bố ca mắc mới COVID-19 hàng ngày.
Tuy nhiên, ông cũng nhấn mạnh, khi dừng công bố ca mắc mới, cơ quan chức năng vẫn nên tiếp tục.
Thống kê số liệu hàng ngày để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Chuyên gia này cũng phân tích rõ hơn các lý do nên dừng công bố ca mắc.
Trước hết, dịch đã lây lan sâu trong cộng đồng.
Các con số thống kê ca bệnh chỉ mang tính tương đối và khó chính xác.
Phó giáo sư Phu phân tích, thời gian vừa qua chúng ta có thể thấy thực tế là nhiều người dân là F0.
Vì lực lượng y tế cơ sở quá tải.
Bên cạnh đó, dù số ca mắc mới tăng cao nhiều lần so với giai đoạn trước.
Nhưng chủ yếu là bệnh nhân triệu chứng nhẹ, không triệu chứng và tự điều trị tại nhà.
Tỷ lệ bệnh nhân chuyển nặng và tử vong duy trì ở mức thấp.
Việc có sự cách biệt đáng kể giữa ca nhiễm và ca nhập viện.
Khiến chỉ số này không còn nhiều ý nghĩa trong việc phản ánh tình hình dịch.
Phó giáo sư Phu nhấn mạnh, dừng công bố ca bệnh mới sẽ giúp tránh tâm lý hoang mang cho người dân.
Việc cảnh báo đến người dân có thể bằng nhiều cách như đưa ra các biện pháp tuyên truyền phòng chống dịch.
Hạn chế hay nới lỏng chứ không nhất thiết dựa vào công bố số ca nhiễm hàng ngày.
Cũng theo chuyên gia này, ở thời điểm hiện tại, COVID-19 vẫn có nguy cơ gây quá tải hệ thống y tế.
Do đó Việt Nam vẫn chưa thể xem đây là bệnh truyền nhiễm thông thường.
Phó giáo sư Fu cho hay, việc các quốc gia lựa chọn biện pháp ứng phó với COVID-19.
Không chỉ phụ thuộc vào vấn đề y tế mà còn có nhiều yếu tố khác như kinh tế, an sinh xã hội.
Tại Việt Nam đã có sự thay đổi lớn từ chiến lược Zero COVID-19.
Sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19.
Do đó có thể thấy trong thời gian vừa qua, chúng ta đang trong lộ trình nới lỏng dần các biện pháp chống dịch.
Để phù hợp hơn với tình hình mới, góp phần tạo điều kiện phục hồi kinh tế.